Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 25 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều và đêm ngày 24 tháng 5,
Khu vực Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Cơ quan khí tượng nhận định ngày 25 tháng 5, miền Bắc tiếp tục có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Từ đêm ngày 27 đến ngày 31 tháng 5, miền Bắc khả năng có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn, gây ngập úng tại các khu đô thị.
Thời tiết trên biển ngày 24 tháng 5 ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, vùng biển phía nam của khu vực Nam Biển Đông, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7. Đề phòng cao độ sóng có thể tăng lên đến trên 2 mét.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay, 25 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, có lúc có mưa rào và dông, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Bắc chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Tây Nguyên, nhiều mây, chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Mời quý vị cùng theo dõi.